Rạng sáng ngày 26 tháng 11, xe tải chở hàng chạy trên quốc lộ 1 theo hướng từ An Sương về vòng xoay An Lạc.
Khi phương tiện đến cầu vượt Gò Mây thuộc phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp hcm.
Thì tông vào giải phân cách rồi lật nghiêng khiến cho hàng hóa ở trên xe đổ tràn ra đường.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng, xe tải biển số 51C 96108 chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ ngã tư An Sương về vòng xoay An Lạc.
Khi đến cầu vượt Gò Mây, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Chiếc xe bất ngờ tông vào giải phân cách rồi lật ngang.
Hàng hóa chở theo trên xe đổ tràn xuống đường, tài xế kẹt trong cabin.
Phát hiện vụ việc, người dân gần đó chạy đến hỗ trợ giải cứu, đưa tài xế thoát ra ngoài.
Sự cố khiến chiếc xe tải hư hỏng nặng, gãy rời trục bánh trước, phần cabin và thùng xe biến dạng.
Hàng trăm thùng và két bia nước ngọt đổ ra đường.
Cùng chiếc xe tải nằm chắn ở dốc cầu vượt gây ủng ứ giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông ngay khi có mặt đã điều tiết giao thông, hướng dẫn các phương tiện di chuyển sang hướng đường bên hông cầu.
Cũng như xử lý hiện trường.
Nhiều người cũng được huy động đến thu gom hàng hóa.
Một xe cẩu loại lớn được điều đến để khắc phục sự cố.
Số lượng hàng hóa lớn nên việc thu gom xử lý mất nhiều thời gian.